Thông tin mới nhất về siêu bão Mangkhut, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm siêu bão Mangkhut ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Như vậy, khoảng trưa và chiều ngày mai, siêu bão sẽ đi vào khu vực đông bắc của Biển Đông.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông sẽ có mưa bão và gió mạnh dần lên cấp 11, cấp 12.
Từ sáng mai 15 tháng 9 tăng lên cấp 14, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 15,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 114,0 độ kinh đông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo từ ngày 17 đến 19 tháng 9.
Hoàn lưu bão sẽ gây mưa rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ 200 đến 300 mm, vùng núi phía Bắc có nơi trên 300 mm.
Khu vực Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa từ 100 đến 200 mm.
Trước tính chất nguy hiểm của cơn bão này, trong cuộc họp khẩn vào chiều ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã chỉ đạo các địa phương.
Trang bị phương tiện vật tư phải đảm bảo an toàn cho người dân và học sinh.
Cùng tham dự cuộc họp khẩn có ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các bộ ban ngành có liên quan và 27 tỉnh thành phố có ảnh hưởng của bão Mangkhut.
Cùng tham gia họp trực tuyến.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay trên thế giới có 9 cơn bão đang hoạt động.
Trong đó bão Măng Khuốt là mạnh nhất với sức gió hiện tại đạt cấp 5, cấp lớn nhất trong thang bảng quốc tế.
Mạnh hơn bão Harvey đổ bộ vào nước Mỹ gây thiệt hại nghiêm trọng năm 2000.
Dự báo khả năng các địa phương khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An nằm trong vùng ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão.
Đến trưa chiều ngày 17 tháng 9, bão Mangkhut sẽ đổ bộ vào đất liền các khu vực nói trên.
Thậm chí, rìa nam của cơn bão có thể ảnh hưởng tới các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Khi vào Biển Đông, bão di chuyển tương đối nhanh, 25 km trên một giờ.
Trước tính chất nguy hiểm của cơn bão này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo các địa phương phải khẩn trương lên kịch bản để ứng phó. Và rà soát tất cả các tàu thuyền, phương tiện còn đang hoạt động trên biển, kể cả những tàu vận tải, kể cả những tàu du lịch và đảm bảo an toàn cho khách du lịch, du lịch trên biển. Thứ hai là đảm bảo an toàn cho các công trình xây dựng, đặc biệt là những trường học, những bệnh viện, rồi những trụ sở các cơ.
Rồi những cái công trình cột tháp vân vân thì đều phải được kiểm tra lại.
Đặc biệt, khu vực miền núi phía Bắc, các tỉnh Đông Bắc cũng là những vùng sẽ chịu ảnh hưởng của cơn bão.
Vì vậy, các địa phương này phải lên phương án tổ chức di rời dân cư, đảm bảo thông tin liên lạc.
Chuẩn bị lương thực, thực phẩm, sẵn sàng phương tiện để khắc phục giao thông khẩn cấp với các khu vực có nguy cơ bị chia cắt.
Tổ chức cắm biển cảnh báo tuần tra, canh gác với các khu vực ngầm tràn.
Thứ hai là đối với các.
Tỉnh miền núi thì sau bão thì mưa rất là lớn và dễ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Cho nên phải rà soát lại tất cả những khu vực dễ sạt lở đất, dễ có lũ ống lũ quét để chủ động.
Chủ động sơ tán người dân ra khỏi những khu vực này, giảm thiểu những thiệt hại.
Cái việc này thì báo cáo với đồng chí là trong thời gian vừa qua thì nhiều địa phương làm rất là tốt.
Như là Yên Bái, như một số địa phương làm rất là tốt.
Hiện nay, theo thống kê của các tỉnh.
Trong khu vực từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa có 7.886 tàu thuyền đánh bắt hải sản.
Chủ yếu hoạt động trong Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Nam vĩ tuyến 18.
Các địa phương này phải nhanh chóng kêu gọi tất cả các tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn.
Dự kiến trong ngày mai, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn sẽ cùng các đơn vị đi kiểm tra tại một số địa phương trọng.